Chỉ cần một chiếc điện thoại thông minh thì ở bất kỳ nơi đâu cũng có thể quan sát.
Làm chủ hệ thống tưới tiêu thông qua hệ thống điều khiển tự động hóa.
Những ứng dụng công nghệ này được một số nông dân ở Đắk Lắk áp dụng vào sản xuất nông nghiệp.
Nhằm giảm bớt sức lao động, chi phí đầu tư, tăng giá trị sản phẩm nông nghiệp.
Hướng đến sản xuất nông nghiệp hiện đại trong thời kỳ cách mạng công nghiệp 4.
Nhiều vườn cà phê tại xã Quảng Hiệp, huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã lắp đặt hệ thống tưới thông minh.
Điều đặc biệt là toàn bộ hệ thống tưới này đều được điều khiển từ một ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Những lợi ích đã được thấy rõ qua việc tiết kiệm nước đến 70%.
Giảm chi phí tưới tiêu, bón phân khoảng 20 triệu đồng trên một hectare một năm.
Khi chúng ta sử dụng cái hệ thống tưới thông minh này á thì cái.
Lượng nước chúng ta điều tiết.
Thì chúng ta xác định được là cái lượng nước là cây cần bao nhiêu.
Là chúng ta tưới vừa đủ bao nhiêu chứ không lãng phí nước.
Chúng ta có thể là dùng cái smartphone là chúng ta cứ ngồi.
Chúng ta cũng thể là biết được là quản lý được là cái vườn cây của mình là giờ là đã cần nước tưới chưa.
Để chúng ta tưới luôn tại nơi mình đang ngồi.
Hệ thống tưới tiết kiệm, tưới thông minh cũng được áp dụng đối với các trang trại sản xuất rau sạch.
và các vùng sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Thông qua hệ thống tự.
Động hóa và các bộ cảm biến sẽ thông báo nhiệt độ, ánh sáng, độ ẩm.
Qua đó có thể chủ động kiểm soát được vườn cây một cách chính xác.
Chúng tôi sử dụng cho nó, ứng dụng cho nó là các cái bộ điều khiển về tưới tự động.
Rồi cái hệ thống cảm biến để đo nhiệt độ không khí, ánh sáng, rồi độ ẩm không khí ở trong farm.
Thì từ những cái cảm biến đấy thì nó sẽ kích hoạt các cái hệ thống.
Như là quạt rồi nước để mình phục vụ cho cái sản xuất của cây, cho cái sự phát triển của cây.
Ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp đã làm tăng giá trị sản phẩm nông nghiệp.
Đáp ứng yêu cầu khắt khe của thị trường trong và ngoài nước.
Trong bối cảnh tỉnh Đắk Lắk nói chung và các tỉnh Tây Nguyên nói riêng.
Đang phải đối mặt với biến đổi khí hậu ngày càng khốc liệt.
Thì việc áp dụng các tiến bộ khoa học công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp.
Là điều cần thiết và trở thành hướng sản xuất bền vững cho nông dân.